Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Huế cũng vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Mai Văn Hải.
Trú tại phường Thủy Xuân, tp Huế, thu giữ hơn 2.300 viên ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế.
Phối hợp với công an phường Thủy Xuân nắm được nguồn tin Hoàng có những biểu hiện liên quan đến ma túy.
Đến khoảng 19 h ngày 3 tháng 11, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của Hoàng Phát Hiện.
Thu giữ 2.317 viên nén màu đỏ và 20 viên nén màu xanh.
Bước đầu Hoàng khai nhận tất cả số tăng vật trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hoàng mua về mục đích để bán kiếm lời.